Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, từ đầu năm đến nay, giá cá tra nguyên liệu liên tục tăng.
Và ở mức 28.500 đồng đến 30.000 đồng một kg, tăng 4.000 đồng đến 7.000 đồng so với cùng kỳ năm ngoái.
Đây cũng là mức giá cao nhất từ đầu năm 2016 đến nay.
Nguyên nhân là do diện tích nuôi trồng ngày càng giảm, trong khi đó nhu cầu cá tra ngày càng tăng.
Đặc biệt ở thị trường Trung Quốc.
Quốc gia này cũng đang vượt Mỹ và EU trở thành thị trường nhập khẩu cá tra lớn nhất của Việt Nam.
Chiếm trên 22% thị phần, Mỹ xếp thứ hai với hơn 19%.
Hiện nhu cầu nhập tại một số thị trường lớn như Mỹ, EU, Mexico, Brazil bắt đầu tăng.
Do khách hàng chuẩn bị cho Noel và các ngày lễ lớn.
Lượng đơn hàng cũng tăng từ 5 đến 20% so với trước, trong khi giá nguyên liệu tăng cao.
Nhiều vùng nuôi đã hết cá hoặc cá nhỏ, dẫn đến tình trạng cung không đủ cầu.
Ngoài các vùng nuôi riêng, nhiều nhà máy phải đi tìm nguồn nguyên liệu.
Nhằm đảm bảo đủ hàng cho chế biến xuất khẩu đối với các đơn hàng.
Cũng chính những tác động này khiến cho giá cá cha giống tăng mạnh.
Lên 60 đồng một kg loại 20 con, tăng 20 đồng so với cùng kỳ năm ngoái.